Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn các trưởng đại diện cơ quan Việt Nam tại nước ngoài mới nhận nhiệm vụ, nhiệm kỳ.
Cùng dự có đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, đồng chí Hoàng Bình Quân, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Đối ngoại Trung ương và đại diện lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư, Văn phòng Trung ương, Ban Đối ngoại Trung ương.
Tại buổi tiếp, 27 đồng chí được giao nhiệm vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền và tổng lãnh sự, làm việc chính thức và kiêm nhiệm tổng số 45 quốc gia trong nhiệm kỳ 2016-2019 đã báo cáo với Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kết quả của Hội nghị Ngoại giao 29.
Những điều rút ra và quán triệt sau phát biểu chỉ đạo của Tổng Bí thư tại hội nghị và dự kiến phương hướng nhiệm vụ công tác trong nhiệm kỳ tới với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế, thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại.
Của Đại hội Đảng lần thứ 12. Chia sẻ với 27 đại sứ đặc mệnh toàn quyền và tổng lãnh sự mới nhận nhiệm vụ lần này, Tổng Bí thư ghi nhận những đóng góp to lớn của ngành ngoại giao trong thời gian qua, đồng thời căn dặn mỗi đồng chí phải luôn ghi nhớ 10 chữ: đúng vai, thuộc bài, bản lĩnh, trí tuệ, khôn khéo trong quá trình đảm nhận nhiệm vụ và trọng trách to lớn trong thời gian tới, đại diện cho đất nước, Tổ quốc tại các địa bàn quốc tế.
Chúc tất cả các đại sứ, tổng lãnh sự lên đường làm nhiệm vụ may mắn, mạnh khỏe, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, xây dựng cơ quan đại diện của nước ta tại nước ngoài ngày càng khang trang to đẹp, xứng đáng là bộ mặt và hình ảnh của đất nước, con người Việt Nam.